xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Túi ni lông và các viên nén màu hồng xanh là ma túy loại methamphetamine. Trong khi đó, vụ tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy có quy mô lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu cũng vừa được triệt phá, thu giữ khoảng 500 gram ma túy.
Ngày 30 tháng 3 năm 2019, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thị Bình sinh năm 1900.
Trú tại ấp Vĩnh Lập, xã Vĩnh Thịnh, huyện Hòa Bình, đang có hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy tại thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 5 gói ni lông bên trong có chứa 500 gram loại tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá, số tiền hơn 18 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được lực lượng công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Hôm nay, hàng chục cán bộ chiến sĩ thuộc lực lượng cảnh sát cơ động công an thành phố Đà Nẵng, cảnh sát phòng cháy chữa cháy cùng công an phường Hải Châu đã tiến hành vây bắt một đối tượng nghi ngáo đá.
Cầm dao cố thủ trên nóc tầng 3 của nhà dân.
Thuộc địa bàn tổ 4 phường Hải Châu 2, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Năm thanh niên đã leo lên mái nhà người dân rồi dùng gạch đập kính để tấn công khi bị lực lượng chức năng truy đuổi, rồi chạy qua hàng loạt nhà dân, sau đó leo lên tầng 3 của một ngôi nhà.
Gần 40 cán bộ chiến sĩ công an đã được huy động phong tỏa toàn bộ khu vực xung quanh.
Sau gần 2 giờ đồng hồ, lực lượng công an cùng người dân kiên trì vận động thuyết phục.
Cuối cùng nam thanh niên nghiện ma túy mới chịu bỏ hung khí và bị bắt giữ để đưa về trụ sở công an phường Hải Châu 2 để làm việc.
Công an huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa tiến hành xử lý một tài xế gây tai nạn giao thông xong bỏ trốn khỏi hiện trường có dương tính với chất ma túy.
Vào chiều ngày 25 tháng 3, tài xế Trương Thất Hảo sinh năm 1971.
Trú tại xã An Thanh, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình, điều khiển xe ô tô hướng đi Đà Nẵng Huế.
Đã va chạm với xe mô tô do anh Phan Văn Phùng điều khiển tại km 872 thuộc địa bàn xã Lộc Thủy, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Sau khi xảy ra tai nạn, Trương Thất Hảo đã điều khiển xe bỏ chạy.
Nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân, công an huyện Phú Lộc đã phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế tiến hành bắt giữ tài xế.
Tại cơ quan điều tra, qua test nhanh Hảo có dương tính với ma túy.
Khám xét trên xe ô tô của Hảo còn có một số vũ khí nóng như đao và kiếm nhật.
Sử dụng ma túy rồi gây tai nạn giao thông làm ba bà cháu thiệt mạng.
Đoàn Xuân Tùng, 35 tuổi, trú tại huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình, đã bị công an huyện Thanh Bình của tỉnh Đồng Tháp khởi tố để điều tra về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trưa ngày 23 tháng 3 thì Tùng điều khiển xe đầu kéo 57L 5683 theo rơ móc lưu thông trên quốc lộ 30 hướng từ Hồng Ngự đi Cao Lãnh.
Khi đến xã Bình Thành, phần rơ móc bị đứt ra khỏi xe đầu kéo.
Nên chạy tự do và lật sang bên phải, đè lên xe máy đang lưu thông cùng chiều.
Sự cố khiến chị Trịnh Thị Diễm, 39 tuổi và con gái là Đỗ Thị Diễm Trinh, 19 tuổi, bé trai 2 tuổi, con của Trinh là Đỗ Huỳnh Gia Bảo, cùng trú tại huyện Sa Đéc, bị rơ móc đè lên người, tử vong.
Qua test nhanh thì thời điểm xảy ra tai nạn, tài xế dương tính với ma túy.
Một chiếc xe tải đang vận chuyển gần 2.000 thùng hàng bánh kẹo.
Và đồ chơi trẻ em có trọng lượng gần 5 tấn, không rõ nguồn gốc xuất xứ, vừa bị đội quản lý thị trường số 9 thuộc Cục Quản lý Thị trường tỉnh Thanh Hóa phối hợp với công an bắt giữ và xử lý.
Qua kiểm tra hành chính xe ô tô tải 18C 08503 kéo theo rơ móc 18R 00268 do Nguyễn Văn Tuệ sinh năm 1974 ở huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định điều khiển.
Lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe đang vận chuyển gần 2.000 thùng bánh kẹo.
Và đồ chơi trẻ em tương đương gần 5 tấn không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe Nguyễn Văn Tuệ đã không đưa ra được bất cứ giấy tờ gì có liên quan đến số hàng hóa nói trên.
Hiện số hàng hóa trên đã bị tịch thu để điều tra làm rõ.
Tụ điểm đánh bạc ăn thua bằng tiền dưới hình thức đá gà và lắc tài xỉu do Trần Văn Ân trú tại 46 tuổi, trú tại xã Tân Phong, huyện Tân Biên của tỉnh Tây Ninh đứng ra tổ chức.
Vừa bị công an huyện Tân Biên triệt xóa.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã bắt giữ 17 người, thu trên 21 triệu đồng và cùng nhiều vật chứng khác.
Qua điều tra xác định, những lúc rảnh rỗi, Ân đứng ra tổ chức cho những người ham mê cờ bạc ở các xã trên địa bàn tụ tập tại nhà của mình để thu tiền sâu.
Ngoài ra, để tránh bị lực lượng chức năng phát hiện, Ân còn thuê Nguyễn Văn Chuyên, 48 tuổi, cùng chú tại địa phương làm người cảnh giới cho hoạt động cờ bạc của mình. Sử dụng sim rác để liên hệ với.
hóa đường của tội phạm đưa đảo bằng công nghệ trong thời gian gần đây
Đó là cung cấp thông tin đầy đủ, chính xác là trách nhiệm và nghĩa vụ của mỗi người dân.
Hơn 122.000 điều tra viên sẽ đến từng hộ gia đình như thế này để thu thập thông tin về dân số và nhà ở.
Thay vì sử dụng phiếu giấy thì năm nay điều tra viên thu thập thông tin bằng phiếu điện tử trên thiết bị cầm tay.
Trong đó, các trường thông tin sẽ bao gồm thông tin cơ bản về tình trạng dân số, trình độ học vấn.
Chuyên môn kỹ thuật, tình trạng khuyết tật, hôn nhân, lao động việc làm, thực trạng về nhà ở.
Và nhiều thông tin tổng hợp khác sẽ được thu thập.
Trung bình tại mỗi hộ, quá trình thu thập thông tin từ 5 đến 7 phút có thể hoàn tất quá trình điều tra.
Đặc biệt, mỗi phiếu tại mỗi hộ đều đã được định vị GPS.
Khi mà sử dụng điện thoại thì chúng ta thấy rằng là chúng ta định vị một cách chính xác nhất.
Điều này tránh được những cái điều tra mang tính chất hình thức và chúng ta sẽ có được những cái thông tin địa bàn.
Và khi mà điều tra viên nhập vào.
Thông tin điện thoại thì chúng ta sẽ thấy rằng là đồng bộ dữ liệu ngay lập tức và rất nhanh chóng thu thập được thông tin.
Quận Thanh Xuân xác định cái việc giám sát, kiểm tra, đôn đốc nhắc nhở các đội ngũ điều tra viên đi thực hiện các nhiệm vụ của mình là hết sức quan trọng.
Do vậy ngoài cái điều tra viên, tổ trưởng thì lực lượng giám sát dẫn đường của quận Thanh Xuân cũng đã được tập huấn rất kỹ.
Để các đồng chí đó thực hiện đúng chức trách nhiệm vụ của mình là giám sát điều tra viên tổ chức thực hiện.
Theo đúng quy chuẩn và quy định của cuộc tổng điều tra này.
Làm sao chúng tôi.
Quyết tâm chính trị của quận là sẽ hoàn thành chính xác, kịp thời.
Và có thể một số nội dung chúng tôi sẽ hoàn thành sớm hơn cái mốc thời gian.
Bên cạnh việc sử dụng phiếu thu thập điện tử thì mỗi hộ dân có thể tự cung cấp thông tin khi tham gia điều tra trực tuyến.
Đây được xem là cuộc tổng điều tra có quy mô lớn nhất từ trước đến nay và sẽ kéo dài trong 25 ngày.
So với 10 năm trước, tổng điều tra dân số và nhà ở năm nay có quy mô mẫu nhỏ hơn, chỉ chiếm khoảng 9% dân số.
Song tính bao phủ chiếm tới 40% số lượng địa bàn được chọn.
Đặc biệt tại các thành phố lớn như Hà Nội với mật độ dân số đứng thứ hai cả nước, khoảng 7,9 triệu dân.
Thì các yêu cầu về chính xác, minh bạch trong thu thập thông tin về nhà ở và dân số ngày càng đặt ra những yêu cầu cao.
Số lượng điều tra viên, giám sát viên và tổ trưởng tham gia cái cuộc tổng điều tra dân số nhà ở của thành phố Hà Nội là khoảng trên 14.000 người.
Và cũng đã được tập huấn.
Rất là kỹ qua những các cái giai đoạn, ví dụ như lập bảng kê, rồi là tập huấn nghiệp vụ cho phỏng vấn điều tra ở tại hộ.
Cơ bản các điều tra viên cũng đã nắm rõ về nghiệp vụ và bắt đầu tiếp cận hộ và để điều tra theo đúng cái quy định và phương án của ban chỉ đạo quận chúng ta đề ra.
Theo lộ trình, kết quả của cuộc tổng điều tra sẽ được công bố vào tháng 7 tới.
kết quả điều tra mẫu sẽ được công bố vào quý bốn năm hai nghìn mười chín

Kết quả điều tra toàn bộ được công bố vào quý 2 năm 2015.
Theo Tổng cục Thống kê, tới đây sẽ không thực hiện tổng điều tra 10 năm một lần.
Thay vào đó, thông tin sẽ cập nhật theo từng năm.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La vừa cập nhật xong điểm thi thật.
Theo kết quả chấm thẩm định của Bộ Giáo dục và Đào tạo của 44 thí sinh được nâng điểm thi trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại tỉnh Sơn La.
Các trường đại học, học viện cao đẳng đã chủ động liên hệ với Sở Giáo dục Đào tạo để cập nhật điểm của các thí sinh.
Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Sơn La cũng đang hoàn tất báo cáo để gửi về Bộ Giáo dục Đào tạo trong tuần này.
Trước đó, thì kết luận điều tra của cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sơn La và kết quả chấm thẩm định cho thấy.
Có 44 thí sinh với 95 bài thi trắc nghiệm và 2 bài thi ngữ văn có điểm chấm thẩm định thấp hơn so với điểm thi đã công bố trước đây.
Trong đó thí sinh có điểm thi sau khi chấm thẩm định giảm nhiều nhất là 26,55 điểm tổng cả ba môn.
Theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo, chậm nhất ngày 25 tháng 4 thì các đơn vị đăng ký dự thi phải hoàn thành việc nhập hồ sơ đăng ký dự thi cho thí sinh.
Ngày hôm nay mùng 1 tháng 4 thì các thí sinh bắt đầu nộp hồ sơ đăng ký dự thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 và thời hạn chót là ngày 20 tháng 4.
Sau ngày 20 tháng 4, thí sinh không được thay đổi địa điểm thi và các thông tin về bài thi, môn thi đã đăng ký.
Theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo, chậm nhất ngày 25 tháng 4, các đơn vị đăng ký dự thi phải hoàn thành việc nhập hồ sơ đăng ký dự thi cho thí sinh.
Chậm nhất ngày 25 tháng 5, các đơn vị thu phiếu đăng ký xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông và hồ sơ xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông kèm theo, nhập dữ liệu của thí sinh vào hệ thống quản lý thi.
Ngay sau khi nhập xong dữ liệu, nhân viên tin học in thông tin đăng ký xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông của thí sinh từ hệ thống quản lý thi.
Giao cho giáo viên chủ nhiệm hoặc cán bộ được phân công tổ chức cho học sinh rà soát, ký xác nhận.
Thí sinh tự do thì có thể nộp hồ sơ xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông cùng hồ sơ đăng ký dự thi.
Các đơn vị kiểm tra hồ sơ đăng ký dự thi và các hồ sơ có liên quan đến kỳ thi, xem xét điều kiện dự thi của từng thí sinh, xác nhận tư cách thí sinh, quyết định không cho thí sinh dự thi nếu không đủ điều kiện và hồ sơ không hợp lệ.
Tại lễ công bố, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã trao các quyết định chuyển ngành cho Đại tá Nguyễn Hoàng Thao, Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương đến công tác tại tỉnh ủy Bình Dương.
tại lễ công bố thượng tướng nguyễn văn thành ủy viên trung ương đảng thứ trưởng bộ công an đã chủ trì lễ công bố các quyết định chuyển ngành cho đại tá nguyễn hoàng thao giám đốc công an tỉnh bình dương đến công tác tại tỉnh bình dương
Đại tá Trịnh Ngọc Quyên vừa được lãnh đạo Bộ Công an tin tưởng giao phó nhiệm vụ mới.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, trên cương vị công tác mới, Đại tá Trịnh Ngọc Quyên cần nhanh chóng nắm bắt công việc, không ngừng phấn đấu, đề cao tinh thần trách nhiệm, tiếp tục xây dựng đoàn kết trong Đảng ủy, Ban giám đốc Công an tỉnh, thực hiện tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an tỉnh Bình Dương ngày càng trong sạch, vững mạnh, giữ nghiêm kỷ luật kỷ cương trong Đảng, góp phần hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Cùng ngày, Tỉnh ủy Bình Dương cũng đã công bố và trao quyết định của Ban Bí thư về công tác cán bộ cho Đại tá Nguyễn Hoàng Thao, giữ chức vụ Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Bình Dương.
Lễ xuất quân thực hiện cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm, bảo vệ an toàn dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 và 19 tháng 5 đã được Công an tỉnh Sóc Trăng tổ chức vào ngày hôm nay.
Thời gian diễn ra cao điểm bắt đầu từ ngày 1 tháng 4 đến ngày 31 tháng 5 năm 2019.
Theo đó, thì công an các đơn vị địa phương tập trung lực lượng, phương tiện, nghiệp vụ tấn công trấn áp mạnh các băng nhóm tội phạm tín dụng đen, các đối tượng hình sự, kinh tế, ma túy, các hoạt động buôn lậu, hàng cấm và gian lận thương mại, đẩy mạnh truy bắt và vận động các đối tượng truy nã ra đầu thú, triệt xóa và vô hiệu hóa các tụ điểm, điểm tệ nạn xã hội như mại dâm, cờ bạc, ma túy, tăng cường tuần tra kiểm soát, phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông, quyết tâm làm giảm.
Tai nạn giao thông trên cả ba tiêu chí, hạn chế tình trạng cháy nổ xảy ra trên địa bàn toàn tỉnh, phát động mạnh mẽ phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại lễ xuất quân, Đại tá Lê Minh Quang, Giám đốc Công an tỉnh Sóc Trăng yêu cầu công an các đơn vị địa phương tổ chức triển khai quyết liệt, có hiệu quả nhiệm vụ, giải pháp đảm bảo an ninh trật tự, tăng cường công tác tuyên truyền kết quả thực hiện cao điểm, biểu dương và khen thưởng kịp thời các tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong phần cuối của bản tin sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết.